Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, thời tiết trên khu vực phía Đông Bắc Bộ ít có sự thay đổi.
Trạng thái chủ đạo sẽ vẫn là có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, vùng núi trời rét về đêm và sáng.
Trưa chiều trời nắng ấm, với nhiệt độ ban ngày cao nhất trong khoảng 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết ổn định trong 3 ngày tới.
Trời nhiều mây, chỉ có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Đêm và sáng trời lạnh, vùng núi trời rét, nhiệt độ cao nhất là 25 hai mươi 28 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do chịu ảnh hưởng kết hợp của khối không khí lạnh tầng thấp.
Và trên cao là nhiễu động trong đời gió đông. Nên dự báo trong ngày 26 và 27 tiếp tục có mưa rải rác.
Tại các tỉnh phía Bắc. Phía Nam có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Quý vị cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Ngày 28 mưa sẽ giảm, nhiệt độ cao nhất 3.
Ngày tới trên cả khu vực là 25 28 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định, ngày 26 và 27 cũng có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông. Các khu vực khác có mưa rải rác đến mưa to cục bộ.
Quý vị cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Ngày 28 mưa giảm dần với nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực.
giao động trong khoảng 26 hai mươi chín độ.
Với khu vực các tỉnh Tây Nguyên.
Vào chiều tối hôm.
Nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Riêng phía đông có mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông.
Từ khoảng ngày 27, mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày sẽ từ 26 đến 29 độ.
Nam Bộ là nơi có thời tiết chủ đạo, ngày nắng nhiều.
Chiều tối ngày 25 và 26 có mưa rào rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sau đó sang đến ngày 27 và 28, mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
nhiệt độ cao động từ ba mươi ba mươi ba độ có nơi cao hơn